Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Huỳnh Duy Hiệp, 26 tuổi, quê ở tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi giết người.
Huỳnh Duy Hiệp bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trốn tại một khu vực gần hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Bước đầu lực lượng công an xác định nguyên nhân của vụ việc có thể do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 3, Bạch Thế Hiển trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đến phòng trọ của Hiệp tại khu phố 11 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gặp nhau, giữa Hiển và Hiệp đã phát sinh mâu thuẫn xô xát. Huỳnh Duy Hiệp đã lấy một con dao trong phòng trọ và đâm liên tiếp vào người Hiển khiến nạn nhân tử vong rồi bỏ trốn.
Gây rối trật tự công cộng, công an xã đến giải quyết.
Lăng mạ, chốt lực lượng công an và đe dọa bằng gậy sắt, đối tượng Lê Viết Trung, trú tại xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Thọ Xuân khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 29 tháng 2, Công an xã Nam Giang nhận được tin tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân về hành vi gây rối trật tự công cộng tại nhà của Lê Viết Trung.
Khi tổ công tác của công an xã Vĩnh Long xuống để giải quyết thì bị đối tượng này chửi bới, chốt cổng không cho ra khỏi nhà.
Sau đó Trung còn lấy một đoạn tuyếp dài khoảng 1 mét để đe dọa, uy hiếp hai đồng chí công an này, buộc lực lượng công an phải phá chốt cửa cổng và khống chế bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Lê Viết Trung khai nhận do uống rượu say không làm chủ được bản thân.
Công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt một đối tượng tàng trữ ma túy và vũ khí quân dụng trái phép.
Điều đáng nói là trong quá trình phát hiện, thu giữ trong khẩu súng quân dụng của đối tượng có 12 viên đạn, một viên đã lên nòng.
Đối tượng bị bắt quả tang vào chiều ngày chín tháng 3 là Lê Ngọc Hoài Sơn, trú tại tổ 4 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Sơn tàng trữ hai tép ma túy dạng đá.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, công an tp Quảng Ngãi phát hiện thu giữ một khẩu súng quân dụng AR-15 và 12 viên đạn.
Trong đó có một viên đã lên nòng, một vỏ đạn đã sử dụng.
Ngoài ra, công an tp Quảng Ngãi còn phát hiện thu giữ một con dao và một nòng súng.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh diễn ra không biết cho đến thời điểm nào thì học sinh khối mầm non, tiểu học, trung học cơ sở có thể quay trở lại trường.
Khiến cho nhiều bậc phụ huynh và học sinh lo lắng, đặc biệt là với học sinh lớp 9 và lớp 12 chuẩn bị bước vào kỳ thi chuyển cấp.
Để học sinh nghỉ dịch nhưng vẫn có thể ôn tập, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã thực hiện việc ôn tập cho học sinh qua kênh sóng của đài truyền hình.
Với nhiều khung thời gian giúp cho tất cả các em học sinh có thể ôn tập tại nhà một cách dễ dàng hơn.
Cô giáo Quang Thị Hoàn là giáo viên giỏi bộ môn ngoại ngữ. Cùng nhiều giáo viên khác, cô được nhận trách nhiệm lên sóng ôn tập bộ môn tiếng Anh cho học sinh lớp 9.
Cô cho biết bài giảng sẽ là các bài tiếp nối trong chương trình học nhằm góp phần củng cố kiến thức, kỹ năng cho học sinh trước các kỳ thi cuối cấp sắp tới.
Dạy trên truyền hình thì chúng tôi sẽ chỉ sử dụng phương pháp độc thoại, coi như là các cháu đứng trước mặt mình và giảng bài cho các cháu hiểu, nhưng mà không có sự tương tác của các cháu.
Nên là sự chuẩn bị cũng sẽ kỹ lưỡng hơn và cũng sẽ đầy đủ và giải thích chi tiết hơn so với việc là có các cháu ở trên lớp.
Theo lịch, học sinh lớp 9 sẽ học các môn gồm các môn ngữ văn, toán và tiếng Anh vào các buổi sáng 9 giờ 15 từ thứ hai đến thứ bảy.
Đối với lớp 12 gồm các môn ngữ văn, toán, vật lý, hóa học, sinh học, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân và tiếng Anh vào lúc 14 giờ 30, 15 giờ 15, 16 giờ từ thứ hai đến thứ.
Bảy.
Em Hồ Khánh Vi đã sẵn sàng cho buổi ôn tập.
Theo Vi, việc ôn luyện này là cần thiết và an toàn cho đến thời điểm hiện tại do dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ở nhà thì thay vì là chỉ làm các đề luyện tập không thì cái việc mà học qua trực tuyến thì sẽ giúp đỡ bọn em rất là nhiều.
Bởi vì là mình được tương tác, kiểu mình có thầy cô giảng dạy trực tiếp cũng giống như là trên lớp.
Vì vậy là khi mà bắt đầu đi học trở lại thì cái việc học sẽ đỡ cực hơn rất là nhiều.
Hiện tại thì em thấy là các thầy cô mới chỉ đang.
Ôn tập lại các kiến thức cũ, hệ thống lại các trọng tâm của các bài cũ.
Nên là em thấy là vậy là vừa đủ.
Không bị quá dài cũng không bị quá ngắn.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc học trên truyền hình như thế cũng có không ít hạn chế.
Tuy nhiên thì cũng có một số các nhược điểm là sự tương tác giữa thầy trò và các con còn hạn chế.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng cái việc này là không thể tránh được.
Tại vì mỗi mặt nó có một cái sự ưu điểm và nhược điểm khác nhau.
Em thấy nội dung hôm nay truyền.
Là hơi ít và lướt qua hơi nhanh so với cả chương trình học trên lớp của bọn em.
Ngoài việc giảm sự tương tác giữa học sinh và giáo viên.
Rõ ràng ý thức tự giác của học sinh cũng là yếu tố quyết định cho hiệu quả học trên truyền hình.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thì việc những tiết học trên truyền hình như thế này sẽ góp phần hỗ trợ các em tự học và ôn tập.
Đảm bảo kiến thức để bước vào các kỳ thi quan trọng sắp tới. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua.
Ngoài vấn đề này, trao đổi với báo Lao động, các chuyên gia cho rằng.
Việc giãn giảm tiền thuế thu nhập cá nhân lúc này cũng sẽ giúp chia sẻ khó khăn với người nộp thuế.
Và kích cầu tiêu dùng trong nước, hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo đó, khi tiền thuế chưa nộp ngay thì người dân sẽ chi tiêu cho những nhu cầu thiết yếu.
Qua đó giúp cho doanh nghiệp có đầu ra, giảm tồn kho, bớt khó khăn hơn.
Như vậy là một mũi tên sẽ trúng nhiều đích, được lợi cho cả người dân, doanh nghiệp và toàn xã hội nói chung.
Một số người khi tiếp xúc với bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã bị cách ly kịp thời.
Nhiều doanh nghiệp đóng cửa hoặc cho nhân viên nghỉ luân phiên để phòng tránh dịch bệnh.
Vậy lương của người lao động sẽ được tính như thế nào?
Đó là thắc mắc của người lao động lẫn người sử dụng lao động trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Trả lời câu hỏi này, trên báo Tuổi Trẻ ngày hôm nay có bài viết được đăng tải với nhan đề là.
Nghỉ làm tránh dịch, lương tính sau.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Bùi Đức Thanh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam cho biết.
Số lượng chuyến bay đang sụt giảm nghiêm trọng nên nhân viên của công ty cũng được bố trí thay đổi lịch làm việc.
Theo ông Thanh, hiện ban giám đốc đến các cấp quản lý đều phải giảm lương từ 20 cho đến 40%.
Tính đến tháng 4, nếu như tình hình chưa khả quan thì sẽ tính toán cho nhân viên nghỉ không lương.
Về vấn đề này thì luật sư Nguyễn Đức Chánh, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh cho biết là.
Theo khoản 3 điều 98 của Bộ luật Lao động, quy định trường hợp doanh nghiệp ngừng hoạt động mà không phải do lỗi của người sử dụng lao động.
Người lao động hoặc là vì các nguyên nhân khách quan khác như thiên tai, dịch bệnh nguy hiểm hoặc vì lý do kinh tế.
Thì tiền lương ngừng việc do hai bên thỏa thuận nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay có bài viết với nhan đề là.
Siết quy trình đào tạo lái xe hướng đến nâng chất lượng đầu ra.
Theo thông tư 38 quy định về quản lý đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ ra đời.
Đã khiến cho không ít người dân và học viên lo lắng.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia lại nhận định rằng quy định mới này sẽ có rất nhiều điểm tiếp cận được với xu hướng của thế giới.
Hướng tới mục tiêu là nâng cao chất lượng đào tạo và an toàn của người dân.
Với thông tư này, chương trình học và thi sát hạch cấp giấy phép lái xe được siết chặt hơn.
Đặc biệt với công tác giám sát khâu sát hạch.
Theo đó, điểm mới nhất trong công tác sát hạch đó là đưa thêm nội dung học và sát hạch qua hình thức mô phỏng bằng cabin.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bộ câu hỏi sát hạch lý thuyết về luật giao thông đường bộ cũng sẽ được điều chỉnh, tăng từ 450 lên 600 câu.
Tuy nhiên, khi áp dụng theo thông tư 38, các trung tâm đào tạo lái xe sẽ phải đầu tư hàng loạt cabin và phần mềm mô phỏng tình huống.
Hiện tại nhiều trung tâm đang chờ hướng dẫn chính thức của Bộ Giao thông Vận tải để thống nhất triển khai thực hiện.
Qua đó sớm tính toán được chi phí và học phí.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, chiều ngày 13 tháng 3 sẽ công bố bổ sung 11 dịch vụ công tích hợp trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Việc thu phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ cũng nằm trong số các dịch vụ tích hợp trên hệ thống này. Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay. Để thực hiện dịch vụ này, người dân phải tạo tài khoản trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Trước mắt.
Dịch vụ thu phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ được thực hiện thí điểm tại 5 tỉnh thành phố, đó là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng và Bình Thuận. Ngoài ra thì cổng dịch vụ công còn tích hợp với dịch vụ nộp thuế cá nhân và thu lệ phí trước bạ ô tô, xe gắn máy, kê khai nộp thuế doanh nghiệp, đăng ký khai sinh. Việc tích hợp thêm các dịch vụ trên cổng dịch vụ công quốc gia vừa cải cách thủ tục hành chính, giảm thời gian, chi phí cho doanh nghiệp, vừa góp phần giảm sự lây lan của dịch bệnh do người dân không phải đi lại để thực hiện các thủ tục trực tiếp. Trong phần tiếp theo của chương trình, xử lý vi phạm cần phải đi đôi với công tác tuyên truyền để việc chấp hành đội mũ bảo hiểm được thực hiện triệt để. Gặp gỡ người phụ nữ có duyên với công việc cảm hóa người nghiện trong tiểu mục Sống đẹp sáng ngày hôm nay. Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, chắc hẳn trong mỗi chúng

Cao, các lối đi tự mở là các vị trí nguy hiểm đối với an toàn giao thông đường sắt.
Đến hết năm 2025, xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại trên các tuyến đường sắt.
Hoàn thành việc xóa bỏ vị trí đường sắt chuyên dùng giao cắt với đường sắt quốc gia.
Hành vi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm cũng nằm trong nhóm vi phạm đã được tăng mức xử phạt.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ nhằm tăng tính răn đe, giáo dục ý thức cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên thực tế qua quá trình sau nhiều năm kể từ.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm trong luật giao thông đường bộ.
Thì việc xử lý vi phạm cần phải đi đôi với công tác tuyên truyền.
Có như vậy mới đạt được hiệu quả lâu dài và bền vững.
Trong số gần 20 trường hợp vi phạm không đội mũ bảo hiểm đã bị tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 15.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội dừng xe xử lý.
Thì có đến hơn 80% lý do được người vi phạm đưa ra là do nhà gần nên chủ quan không đội. Dưới này thì em đi cái quán ở gần đây thì em cũng vội, em đi hơi sơ suất tí.
Khác với khu vực nội thành, ở các huyện ngoại thành có nhiều tuyến đường ngang, ngõ tắt.
Vì vậy khi phát hiện các tổ công tác đứng chốt.
Rất nhiều người dân đã cố tình tránh né hoặc tìm những cung đường khác để đi vòng. Đơn vị cũng đã tuyên truyền và đã nhắc nhở rất nhiều với những hành vi đấy. Khi đã tuyên truyền thì đơn vị sẽ xử lý nghiêm và không để cái tình trạng cái tái diễn xảy ra.
Và khi mà mình đã qua thời gian xử lý thì đã thấy là ý thức của người tham gia giao thông đã được nâng lên rất là đáng kể.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đội mũ bảo hiểm đúng quy cách, đúng chất lượng sẽ giúp giảm thiểu từ 50 đến 70% dư chấn gây ra chấn thương sọ não khi xảy ra tai nạn giao thông.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, người tham gia giao thông đội mũ bảo hiểm vẫn còn mang tính chất đối phó việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Sẽ bố trí là để xử lý tại các đường ngang và đường nhánh, tổ chức tuyên truyền, giáo dục và để người dân có ý thức chấp hành.
Nhưng với những trường hợp mà thanh niên cố tình không chấp hành thì đơn vị đã.
Bố trí tất cả các tuyến tuần tra, các đơn vị để xử lý triệt để.
Dù đã sau hơn 10 năm xử lý về quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm, nhưng vi phạm vẫn tiếp tục tái diễn.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ ý thức, nhận thức của người điều khiển phương tiện.
Đôi khi chỉ vì thói quen, vì lý do cá nhân mà người điều khiển phương tiện bất chấp sự nguy hiểm để cho bản thân vô tư vi phạm.
Vào khoảng hơn 4 giờ sáng ngày 11 tháng 3.
Đã xảy ra vụ cháy tại công ty cổ phần giấy Trường Xuân ở phường Bãi Bông, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Cùng 10 xe chữa cháy và nhiều phương tiện chữa cháy tới hiện trường, triển khai các biện pháp khống chế ngọn lửa.
Do nhà xưởng và kho của công ty chứa nhiều giấy và nguyên vật liệu dễ bắt lửa cho nên đám cháy đã nhanh chóng lan rộng.
Cho đến 11 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Sơ bộ ban đầu, vụ cháy làm hư hỏng 3 dây chuyền sản xuất giấy, 4.300 m2 nhà xưởng và kho, cháy khoảng 4.000 tấn bột giấy nguyên liệu, 1.000 tấn giấy thành phẩm.
Rất may mắn là không có thiệt hại về người. Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
thu xếp xong việc nhà bà an thị hồng lại tranh thủ đi hỏi thăm các gia đình có đơn vay vốn ngân hàng